hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bên cạnh yếu tố di truyền, còn có yếu tố dinh dưỡng cũng ảnh hưởng đến tầm vóc của chúng ta sau này. Một chế độ dinh dưỡng tốt từ khi mang thai sẽ giúp con cải thiện chiều cao tối đa. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ có thể cho biết vì sao sự phát triển của giai đoạn bào thai lại có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển chiều cao của trẻ sau này ạ?
Sự phát triển của bào thai rất quan trọng cho cái sự phát triển của trẻ trong hiện tại và tương lai.
Tại vì như chúng ta đã biết, một đứa trẻ bình thường, giai đoạn trong bụng mẹ là giai đoạn tăng trưởng nhanh nhất.
Trong vòng 9 tháng 10 ngày, trẻ có thể tăng được.
49 cm ở trẻ gái và 50 cm ở trẻ trai.
Nó chiếm khoảng 30% cái chiều cao khi trưởng thành của đứa trẻ.
Và một số nghiên cứu cho thấy là đối với một đứa trẻ trong giai đoạn bào thai tăng trưởng tốt.
Thì sau khi trẻ ra đời, trẻ cũng sẽ có cái sự tăng trưởng tốt hơn.
Và trong giai đoạn bào thai, mẹ ăn uống dễ dàng, con tăng trưởng tốt.
Thì đứa trẻ cũng sẽ có cái chế độ dinh dưỡng sau này.
Cũng ăn dễ hơn và phát triển tốt hơn ạ.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì trong giai đoạn bào thai, trẻ sẽ phát triển như thế nào về cân nặng cũng như là chiều dài?
Và như thế nào thì sẽ là đạt chuẩn ạ?
Hiện tại chúng ta lấy chuẩn của bào thai là theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đối với sự phát triển của chiều dài thì ở tuần tam cá nguyệt đầu tiên, cuối tam cá nguyệt đầu tiên.
Là rơi vào tầm tuần thứ 14 thì chiều dài của trẻ nó sẽ rơi vào tầm khoảng 15 cm.
Chiều dài của thai là 15 cm.
Và đến cuối tam cá nguyệt thứ hai là từ tuần thứ 28 thì chiều dài của bào thai là 35 cm.
Và đến khi trẻ ra đời thì đối với trẻ trai chiều dài là khoảng 50 cm.
Và chiều dài của trẻ gái là khoảng 49 cm.
Vâng, rõ ràng qua những chia sẻ của bác sĩ thì chúng ta có thể thấy được rằng.
Sức khỏe và dinh dưỡng của người mẹ ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của thai nhi.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết người mẹ sẽ cần một chế độ ăn uống như thế nào để giúp thai nhi phát triển tốt nhất?
Đối với chế độ ăn uống của mẹ bầu để cho thai nhi phát triển tốt và đặc biệt là chiều dài.
Thì mẹ bầu cần phải cung cấp đủ dinh dưỡng, trước hết là phải đủ theo cái năng lượng cần thiết cho mẹ bầu.
Và thứ hai là phải đa dạng và cân đối các nhóm chất.
Trong đó là chất đạm, chất đường, chất béo và các vitamin, khoáng chất và chất xơ.
Nhóm chất đạm là nhóm quan trọng nhất.
Vì chất đạm protein là thành phần cấu tạo nên các tế.
Bào cấu tạo nên các.
Enzym, các hormone, các vitamin cần thiết cho sự phát triển của thai nhi.
Dinh dưỡng của bà mẹ như chúng ta biết là rất ảnh hưởng đến cái sự phát triển của thai nhi.
Tuy nhiên, ăn nhiều quá hay ăn ít quá nó đều có ảnh hưởng đến cái sự phát triển.
Đối với bà mẹ trong giai đoạn mang thai tăng cân quá nhiều.
Thì có nguy cơ làm cho trẻ sau này có béo phì.
Hoặc là đái tháo đường hoặc là những cái bệnh mãn tính khác.
Tuy nhiên, nếu trẻ ngược lại, bà mẹ ăn quá ít trong giai đoạn.
Mang thai thì trẻ sẽ có nguy cơ nhẹ cân, suy dinh dưỡng và biếng ăn sau này.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Bắt đầu từ tháng 4 của thai kỳ, hệ thống xương của em bé đã được hình thành và phát triển nhanh chóng.
Điều này đồng nghĩa mẹ bầu cần có chế độ dinh dưỡng đúng đắn, đầy đủ.
Nhằm giúp thai nhi phát triển chiều cao đạt chuẩn.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, trong suốt 9 tháng mang thai.
Cân nặng của mẹ bầu cần tăng từ 10 đến 12 kg.
Để giúp em bé sinh ra có chiều cao đạt chuẩn hơn 50 cm.
Tương đương cân nặng lúc sinh khoảng 3 kg.
Để giúp trẻ đạt được chiều cao lý tưởng, các chuyên gia khuyên bố mẹ.
Nên liên tục theo dõi tốc độ tăng trưởng của con theo biểu đồ tăng trưởng.
Đặc biệt là trong các giai đoạn vàng.
Định kỳ kiểm tra, tầm soát, chẩn đoán toàn diện sức khỏe dinh dưỡng.
Thể trạng cho trẻ và điều trị kịp thời các vấn đề mà trẻ gặp phải.
Hệ thống phòng khám dinh dưỡng Nutrihome là đơn vị thăm khám.
Tư vấn, điều trị dinh dưỡng hàng đầu tại Việt Nam hiện nay.
Với hệ thống 5 trung tâm hiện đại cao cấp, trang thiết bị tiên tiến.
Quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành sẽ giúp các thai phụ xây dựng.
Một phác đồ toàn diện về dinh dưỡng tốt cho sức khỏe của mẹ.
Và sự phát triển của con trong suốt quá trình thai kỳ.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.